Tại tỉnh Bến Tre, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ, các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo 5 tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long gồm Bến Tre, Tiền Giang, Long An, Kiên Giang và Cà Mau về công tác ứng phó với tình hình hạn hán xâm nhập mặn.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng đã đánh giá cao các tỉnh đã chủ động sáng tạo, năng động thực hiện các giải pháp cụ thể để ứng phó.
Do vậy, thiệt hại về cây lúa đã không đáng kể, nhân dân trong vùng có bước chuyển nhận thức rất rõ, cùng với chính quyền có giải pháp thích ứng bằng cách thay đổi phương thức sản xuất, dự trữ nước ngọt, chuyển thời vụ.
Thủ tướng đồng ý hỗ trợ mỗi tỉnh đồng bằng sông Cửu Long khoảng 70 tỷ đồng để ứng phó phòng chống hạn, mặn và hỗ trợ nước cho người dân ở vùng sâu, vùng xa.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng cùng đoàn công tác đã đến khảo sát, kiểm tra công trình đập tạm ngăn mặn trên sông Ba Lai và công trình cống An Hiệp.